Từ ngày 1 tháng 10, tp hcm dự kiến cho phép mở lại nhiều hoạt động kèm theo các yêu cầu cụ thể về vaccine và phòng dịch.
Thời gian tới, tp hcm cần tăng cường kiểm soát dịch bệnh, điều chỉnh tích cực.
Từng bước khôi phục vững chắc các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Sớm đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Chuẩn bị kế hoạch đi chợ, đi siêu thị cho người dân.
Tại buổi họp báo liên quan đến cung ứng hàng hóa sau ngày 30 tháng 9.
Bà Nguyễn Thị Kim Ngọc, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Sở này đã làm việc với các đơn vị liên quan để cùng tháo gỡ khó khăn.
Trong đó có việc hỗ trợ các đơn vị thực hiện tiêm vaccine.
Về chuẩn bị nguồn hàng cung ứng, bà Ngọc cho biết.
Sở đã tổ chức 3 điểm trung chuyển tại 3 chợ đầu mối.
Mỗi ngày khoảng 300 tấn hàng về các chợ này để phục vụ người dân trên địa bàn tp hcm.
Về cung ứng hàng hóa tại siêu thị, cửa hàng tiện lợi, Sở Công Thương đang tổ chức lại.
Để chuẩn bị cho thời gian tới, bà Ngọc cho biết.
Sở Công Thương đã làm việc với các sở ngành, quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để phối hợp tổ chức kiểm tra chặt chẽ, đánh giá nguy cơ.
Khả năng kiểm soát trước khi đưa chợ đầu mối nông sản hoạt động trở lại.
Sở Công Thương đã đề nghị 22 địa phương ra soát xây dựng phương án hoạt động phù hợp.
Để tổ chức hoạt động chợ trở lại trong điều kiện an toàn.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.